Xin chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh mây rông tầng thấp có trục qua khu vực Trung Trung Bộ.
Riêng khu vực Bắc Bộ, do ảnh hưởng của hội tụ gió đông ở trên cao.
Nên nhiều nơi sẽ có mưa với lượng khá.
Từ hôm nay cho đến đêm chín tháng 9.
Ở khu vực ven biển, đồng bằng, Trung du Bắc Bộ, Hà Nội, Hòa Bình, Yên Bái.
Và tại khu vực Bắc Trung Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến là từ 70 đến 120 mm.
Có nơi là trên 180 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ ngày mai ở Bắc Bộ và tại Bắc Trung Bộ.
Ở ngưỡng mát mẻ, không quá 30 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to.
Với lượng từ 20 đến 40 mm.
có nơi là trên 50 mm.
Nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trời nhiều mây và chiều tối sẽ có mưa rào rải rác.
Cục bộ có mưa vừa.
Nhiệt độ trưa chiều 30 ba mươi ba độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thời tiết chủ đạo là trạng thái có mưa bất chợt trong ngày.
Có nắng gián đoạn.
Lượng mưa sẽ có xuống giảm nhẹ.
Thuận lợi hơn cho các hoạt động chuẩn bị đón Trung thu của người dân.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trưa chiều.
Tại các tỉnh thuộc Tây Nguyên là 28 ba mươi một độ.
Còn tại Nam Bộ là 30 đến 33 độ.
Trên biển khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Sẽ có mưa rông, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Trường Sa.
Cấp 4, cấp 5, mưa rông mạnh ở vùng biển phía Nam.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Và gió giật mạnh.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Lần lượt là 26 ba mươi một độ và 26 ba mươi hai độ.
Khu vực Hà Nội.
Nhiều mây, có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi mưa rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh, nhiệt độ 23 hai mươi tám độ.